Hàng chục cây thông 30 năm tuổi có đường kính gốc từ 30 đến 50 cm nằm ngay trong khu dân cư thuộc tổ dân phố Bạch Đằng, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa bị các đối tượng chặt hạ nhằm mục đích phá rừng để chiếm đất.
Hiện cơ quan chuyên môn đã tiến hành lập biên bản, phối hợp cùng công an địa phương điều tra xử lý.
Ngày 4 tháng 9 có mặt tại hiện trường thuộc tiểu khu 270, phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận có ít nhất 45 cây thông cao khoảng trên 25 mét, đường kính gốc khá lớn từ 30 đến 50 cm, bị chặt hạ, nằm la liệt trên mặt đất.
Những gốc thông bị cưa gốc vẫn còn ứa nhựa, lá thông còn xanh tươi là dấu hiệu mới bị cưa hạ khoảng 2 đến 3 ngày trước đó.
Được biết rừng thông bị phá thuộc diện tích chi trả dịch vụ môi trường rừng, được giao khoán cho nhóm 7 hộ gia đình quản lý và bảo vệ.
Cách đó không xa, một quả đồi thông khác cũng có nhiều cây thông bị đầu độc chết khô hàng loạt.
Theo lãnh đạo địa phương, đây là hoạt động phá rừng có tổ chức, thuê người từ địa phương khác đến, lợi dụng đêm tối, dùng cưa điện để hạn chế tiếng ồn khi cắt cây, với mục đích chiếm đất phục vụ sản xuất và xây dựng nhà cửa.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.